cổ phiếu giao dịch của tổng công ty hàng không việt nam airline với mã giao dịch hvn

nếu tính chung cả năm hai nghìn mười sáu lượng khách quốc tế ước tính đạt kỷ lục là

khách đến bằng đường biển cũng đạt mức tăng trưởng cao sáu mươi bảy bảy với gần hai trăm tám mươi năm lượt

tổng thu từ khách du lịch đạt khoảng bốn trăm linh tỷ đồng tăng mười tám sáu so với năm hai nghìn mười năm
năm hai nghìn mười bảy ngành du lịch việt nam đạt mục tiêu đón mười một năm triệu lượt khách quốc tế

Hàng không với 8,26 triệu lượt, tăng 31,7% so với cùng kỳ. Khách đến bằng đường biển cũng đạt mức tăng trưởng cao 67,7% với gần 285.000 lượt.
Trong khi đó, lượt khách đến bằng đường bộ giảm 2,3%, chỉ đạt 1,467 triệu lượt khách. Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản là ba thị trường khách quốc tế lớn nhất của Việt Nam. Theo Tổng cục Du lịch, ngành du lịch cũng phục vụ 62 triệu lượt khách nội địa trong năm nay. Tổng thu từ khách du lịch đạt khoảng 400.000 tỷ đồng, tăng 18,6% so với năm 2015. Năm 2017, ngành du lịch Việt Nam đặt mục tiêu đón 11,5 triệu lượt khách quốc tế, 66 triệu lượt khách nội địa.
Mức chi tiêu bình quân của khách du lịch quốc tế ở Hà Nội đạt khoảng 110 đô la Mỹ một ngày.
Và khách nội địa khoảng 55 đô la Mỹ một ngày.
Trong khi đó, theo đánh giá của trang web Hoppa chuyên về vận tải hàng không.
Hà Nội đứng thứ tư trong danh sách những điểm đến rẻ nhất thế giới.
Sau thành phố Budapest của Hungary, Tenerife của Tây Ban Nha và Bangkok của Thái Lan.
trong giai đoạn từ nay đến năm hai nghìn hai mươi
2020, ngành du lịch Hà Nội dự kiến mức tăng tổng thu từ khách du lịch từ 15 đến 17% trên một năm.
Cao hơn mức quy hoạch du lịch xác định là 12.
Phấn đấu đạt mục tiêu 110 đến 120 tỷ vào năm 2020.
Riêng năm 2017, thành phố đặt chỉ tiêu đón 23,39 triệu lượt khách du lịch.
Khách quốc tế là 4,08 triệu lượt và tổng thu từ khách du lịch đạt trên 66.000 tỷ đồng.
Còn tại Lào Cai cũng giống như mọi năm thì năm nay dịp.
Tết Dương lịch 2017 ghi nhận lượt khách tới du lịch Sapa là rất lớn.
Ước tính đã có khoảng 35.000 lượt khách du lịch trong và ngoài nước đến với Sapa.
Tăng nhẹ so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo các cơ quan chức năng, do kỳ nghỉ Tết dương lịch năm nay vào ngày cuối tuần và kéo dài.
Nên lượng khách du lịch đến Sapa khá đông, khiến không khí đón năm mới tại đây rất nhộn nhịp, tưng bừng.
Trong những ngày đầu năm mới, nhiệt độ tại Sapa giảm thấp ở mức 7 độ C.
Thời tiết rét lạnh có sương mù.
Ngay từ sáng sớm, Sapa đã đông đúc nhộn nhịp du khách trong và ngoài nước.
Trong đó đông nhất là du khách tới từ các tỉnh miền Trung và miền Nam.
Để bảo đảm cho du khách có một kỳ nghỉ đầu năm vui vẻ, đáng nhớ.
Ủy ban nhân dân huyện Sapa đã tổ chức nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ truyền thống.
Cho du khách chiêm ngưỡng thưởng thức, đồng thời bố trí lực lượng hướng dẫn phân luồng giao thông.
Tránh ủn tắc, tăng cường công tác kiểm tra các nhà hàng khách sạn.
Không để tình trạng chặt chém du khách gây ảnh hưởng xấu đến hình ảnh của khu du lịch quốc gia.
Bảo đảm tuyệt đối vệ sinh an toàn thực phẩm cho du khách.
Chuyển đến với một thông tin đáng chú ý, từ ngày 1 tháng 1 năm 2017.
Quy định phân loại phim theo độ tuổi chính thức được áp dụng ở Việt Nam.
Theo đó, khi xem các phim có dán nhãn trên 16 tuổi tại rạp chiếu phim.
Khán giả sẽ phải xuất trình chứng minh thư.
Quy định này sẽ là căn cứ cho Hội đồng thẩm định phim quốc gia.
Khi duyệt phim để cấp phép phổ biến.
Đồng thời dán nhãn cho phim.
Đại diện một số cụm rạp cho biết.
Để kiểm soát các phim có dán nhãn trên 16 tuổi và trên 18 tuổi.
Rạp sẽ yêu cầu khán giả phải xuất trình chứng minh nhân dân.
Thẻ căn cước hoặc thẻ học sinh, sinh viên.
Vào tối qua ngày 2 tháng 1, trên địa bàn hai phường Thạnh Xuân và Thạnh Lộc, quận 12, thành.
Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ nước tràn bờ bao và gây ngập hàng trăm nhà dân trong khu vực.
Ngay trong đêm thì cơ quan chức năng đã khẩn trương tiến hành công tác khắc phục sự cố trên.
Thông tin từ người dân cho biết vào gần 21 h ngày 2 tháng 1.
Nước từ hệ thống cống kênh mương tràn bờ bao gây ngập nhiều tuyến đường.
Con hẻm và hàng trăm nhà dân tại phường Thạnh Xuân và Thạnh Lộc, quận 12.
Nước dâng lên nhanh làm nhiều người không kịp trở tay, tài sản trong nhà bị ngập.
Trong đó có nhiều hộ kinh doanh với nhiều hàng hóa chữ cho dịp Tết.
Theo chính quyền địa phương, sự cố trên do nắp cống cán dù tại phường Thạnh Xuân.
Bị tuột khỏi bản lề lúc triều cường đang lên nên làm nước tràn bờ bao.
Ngay trong tối mùng 2 tháng 1, lực lượng chức năng đã có mặt để hạn chế giao thông qua khu vực.
Cảnh báo người dân về các sự cố liên quan đến an toàn thiết bị điện, các khu vực ngập sâu.
Sau khi nước rút, địa phương sẽ tiến hành hàn nắp cống để khắc phục sự cố.
Ổn định lại sinh hoạt cho người dân.
Tại tỉnh Kon Tum, từ nhiều năm nay, 30 hộ dân ở làng Con Tu 2.
Phường Trường Trinh, thành phố Con Tum không có đường đi.
Mặc dù đây là khu dân cư đã được thành phố Kon Tum quy hoạch cấp giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất ở, cấp giấy phép xây dựng nhà ở.
Đã một năm nay, lối đi của nhiều hộ dân ở làng Con Tu 2, phường Trường Chinh.
Thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum bị rào chắn lại vì nằm trên phần đất của người khác.
Không có đường đi, các hộ dân gặp nhiều khó khăn trong sinh hoạt hàng ngày.
Nhất là việc đưa đón con cháu đi học.
Không có đường đi nên là dân họ ở đây họ thấy thương hại.
Không có đường đi nên họ mở tạm cái đường này cho dân đi.
Đi qua nếu mà giờ họ thu lại coi như là bọn em không có đường đi.
Mà bữa nay đi là bọn em mở cái đường rừng đường này là rất là nhiều rắn rết.
Mà đi rất là nguy hiểm.
Buổi tối mà các cháu đi học thêm là sợ.
Đây là khu dân cư đã được thành phố Con Tum quy hoạch.
Đa phần các hộ dân sinh sống ở đây đều đã được cấp giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất ở, được cấp giấy phép xây dựng nhà ở.
Thế nhưng đường đi thì chỉ có trên sơ đồ quy hoạch mà thôi.
Thì hai mấy năm là gia đình tôi cũng ở trong cái khu này.
Mà coi như là từ hôm đó tới nay là cũng không có đường xá gì hết.
Một lần mưa gió là dân đi lậu trong rẫy rồi người ta đi.
Chứ còn lún lầy đậu đó đi chứ còn đâu có đường xá gì đâu.
Vậy tôi mới đề nghị là các cơ quan hay là nhà nước gì đó.
Chính quyền địa phương là có thể là giúp cho dân được có con đường đi.
Đường đất cũng được, có đường đi để dân đây nó sinh hoạt chứ còn.
Ở đây bà con họ cũng bức xúc.
Nó là làm sao mà có kiểu gì cũng phải phóng một con đường.
Để cho bà con đi đường cấp phố cũng được.
Mong muốn có đường để.
Đi của trên 30 hộ dân ở làng Con Tu.
Phường Trường Trinh, thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum là hết sức chính đáng.
Tuy nhiên, nguyên nhân chưa có đường đi được lãnh đạo thành phố Con Tum cho biết.
Là do chưa có đủ kinh phí để thực hiện quy hoạch.
Nên thành phố đang giao cho chính quyền địa phương vận động nhân dân.
Giúp nhau mở đường đi tạm để ổn định cuộc sống.
trong phần tin thế giới

Tân Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Ưu tiên hòa bình trong năm 2000.
Indonesia bắt thuyền trưởng bỏ khách trên tàu cháy.
Trong thông điệp chào đón năm mới.
Và đánh dấu ngày đầu tiên đảm nhận.
Cương vị Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Ông Antonio Guterres tuyên bố.
Sẽ là năm ưu tiên hàng đầu cho hòa bình.
Hãy để chúng ta quyết tâm đặt hòa bình lên hàng đầu.
Từ những người dân thường cho tới chính phủ.
Hay các nhà lãnh đạo.
Nỗ lực vượt qua những khác biệt.
Tân Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cho rằng.
Có sự khác biệt lớn trong việc giải quyết xung đột.
Và cộng đồng quốc tế đang thiếu khả năng.
Để ngăn ngừa các cuộc xung đột.
Ông nhấn mạnh sự cần thiết phải phát triển.
Nền ngoại giao vì hòa bình.
Ông cũng tuyên bố sẽ nỗ lực xóa bỏ những bất bình đẳng.
Đang ngày càng sâu sắc do quá trình toàn cầu hóa.
Và tiến bộ công nghệ gây ra tình trạng mất việc làm.
Và tâm lý thất vọng, đặc biệt trong tầng lớp thanh niên.
Tuy nhiên, ông Guterres được cho là.
Sẽ gặp không ít khó khăn thách thức.
Trong nhiệm kỳ phía trước.
Ông sẽ phải tìm kiếm sự đồng thuận.
Ở mức độ nào đó tại Hội đồng Bảo an.
Về biện pháp giải quyết cuộc nội chiến.
Kéo dài gần 6 năm qua ở Syri.
Tăng cường can dự để giải quyết triệt đề.
Cuộc xung đột ở miền đông Ukraine.
Tìm kiếm giải pháp cho chương trình hạt nhân của Triều Tiên.
Giải quyết các vấn đề biến đổi khí hậu.
Môi trường, di cư và kiểm soát biên giới.
Cảnh sát chống khủng bố.
Ở thành phố Istanbul của Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã bắt giữ 8 đối tượng bị tình nghi.
Liên quan tới vụ xả súng vào hộp đêm Reina.
Hôm 1 tháng 1 vừa qua.
Cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ đã xác định được.
Một số thông tin nhận dạng của nghi phạm xả súng điên cuồng.
Tại hộp đêm Reina ở quận Ortaköy.
Thành phố Istanbul.
Phó Thủ tướng nước này Numan Kurtulmus cho biết.
Các nhà chức trách đã có dấu vân tay.
Vào chân dung phác họa của kẻ xả súng.
Tuyên bố sẽ nhanh chóng xác định danh tính của nghi phạm.
Truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ trích dẫn nguồn tin.
Từ cảnh sát cho biết nghi can có thể đến từ.
Tại hiện trường, cảnh sát đã tìm thấy.
Khoảng 180 vỏ đạn.
Trong một tuyên bố đăng tải trên mạng xã hội.
Nhóm tổ chức khủng bố tự xưng IS.
Đã lên tiếng nhận trách nhiệm về việc thực hiện.
Vụ xả súng tại hộp đêm Reina.
Cảnh sát Indonesia đã bắt giữ thuyền trưởng.
Trong vụ cháy tàu du lịch khiến 23 người chết.
Vào hôm 31 tháng 12 năm 2016.
Ở thủ đô Jakarta.
Theo một số nhân chứng có mặt tại hiện trường.
Thuyền trưởng là người đầu tiên nhảy khỏi tàu.
Bỏ mặc hành khách khi con tàu đang bốc cháy.
Các quan chức Bộ Giao thông Vận tải Indonesia.
Tuyên bố sẽ trừng phạt nghiêm viên thuyền trưởng.
vì tội thiếu trách nhiệm nếu các cáo buộc.
Được chứng minh là sự thật.
Theo phát ngôn của một quan chức.
Một thuyền trưởng bỏ tàu trước tiên không xứng là thuyền trưởng.
Nghĩa vụ của thuyền trưởng là phải là người cuối cùng.
Rời khỏi tàu sau khi tất cả hành khách.
Đã được sơ tán.
Các nhà báo ở Afghanistan.
Đang mạo hiểm mạng sống để truyền tải thông tin.
Trong bối cảnh tình hình an ninh nước này.
Không cho thấy sự cải thiện rõ rệt.
Năm 2016 đã trở thành.
Năm chết chóc nhất trong vòng một thập kỷ.
Đối với các nhà báo ở Afghanistan.
Khi mà có tới 14 phóng viên.
Và nhân viên truyền thông đã thiệt mạng.
Những người hoạt động báo chí ở Afghanistan.
chắc chắn không bao giờ quên năm hai nghìn mười sáu
Khi có tới 14 nhà báo thiệt mạng.
Trong vòng biên giới nước này.
Chúng tôi đã mất 14 nhà báo.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm ngoái.
Họ đã bị giết bởi phiến quân Taliban.
Hoặc những nhóm vũ trang hay cá nhân.
Không xác định.
Chứng kiến 420 cuộc tấn công.
Vào các nhà báo, trong đó.
Vụ tấn công được thực hiện bởi phiến quân Taliban.
Số còn lại liên quan tới quân chính phủ.
Hoặc các nhóm vũ trang không xác định.
Taliban đang nhằm mục tiêu vào các cơ sở.
Và nhân viên truyền thông vì báo chí.
Đang vạch trần cho thế giới thấy những hành động của chúng.
Chúng là những kẻ cưỡng hiếp.
Những kẻ sát nhân.
Chúng đốt phá trường học, bệnh viện.
Và phá hủy những con đường.
Giới quan sát cho hay các nhà báo cũng gặp nguy hiểm.
Khi cố gắng phanh phui nạn tham nhũng.
Trong chính phủ Afghanistan.
Giới chức an ninh Brazil cho biết.
Là ít nhất 60 người đã thiệt mạng.
Trong một vụ bạo loạn đẫm máu.
Tại một nhà tù ở thành phố Manaus.
Miền Bắc nước này.
Trong thông báo, ông Sergio Fontes.
Quan chức phụ trách an ninh.
Của bang Amazonas cho biết.
Có khả năng số người thiệt mạng còn cao hơn.
Do quy mô vụ bạo loạn này rất lớn.
Theo ông, vụ bạo loạn bắt đầu bùng phát.
Từ tối hôm 1 tháng 1.
Khởi nguồn từ đụng độ giữa các băng nhóm ma túy đối địch.
Tình hình được kiểm soát vào sáng hôm 2 tháng 1.
Hiện nhà chức trách vẫn đang kiểm lại số tù nhân.
Để xác định có bao nhiêu tù nhân đã vượt ngục.
Và tạm thời chưa công bố danh tính.
Của những người thiệt mạng.
Đây là vụ bạo loạn đẫm máu nhất.
Trong các nhà tù của Brazil trong nhiều năm qua.
Trong thời gian gần đây.
Do thấy được giá trị văn hóa.
Sinh thái môi trường cũng như nhiều giá trị.
Về mặt kinh tế khác.
Đặc biệt là ứng biến với quá trình biến đổi khí hậu.
Nên lúa mùa nổi đồng bằng sông Cửu Long.
Đang được quan tâm bảo tồn.
Và có định hướng phát triển bền vững.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại ngày hội thu hoạch lúa mùa nổi.
Ở xã Vĩnh Phước, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Nông thôn Trường Đại học An Giang.
Là đơn vị phụ trách chuyển giao khoa học kỹ thuật, hỗ trợ để bảo tồn và phát triển lúa mùa nổi.
Ở huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Từ năm 2013 đến năm hai nghìn mười tám.
Dự án nghiên cứu trên diện tích khoảng 24 hectare.
Đạt nhiều kết quả thiết thực.
trong kinh nghiệm đó chúng tôi gồm
Nghiên cứu về đa dạng sinh học.
Nè, nghiên cứu về giống.
Nghiên cứu về hệ thống canh tác nè.
Gắn kết với thị trường quảng bá.
Tổ chức cái ngày hội mà thu hoạch lúa mùa nổi đầu tiên.
Ở đồng bằng sông Cửu Long đó.
là ngày mười một tháng một hai nghìn mười bốn
Là ngày hội đầu tiên của dự án.
Có thu hút hơn 200 cái người đến dự.
Để phải nhìn, để quan sát, để góp ý.
Cho cái chương trình này.
Tham gia vào dự án này.
Người nông dân được hỗ trợ giá lúa giống.
Và hỗ trợ nghiên cứu cải tạo đất.
Nghiên cứu giống cây màu để trồng luân canh.
Sau vụ lúa mùa nổi.
Cùng tìm kiếm thị trường để bà con yên tâm.
Tiếp tục bảo tồn.
Gìn giữ giống lúa mùa nổi truyền thống.
Cùng những giá trị thiết thực của nó.
Dự án bảo tồn và phát triển hệ thống.
Cây lúa mùa nổi ở xã Vĩnh Phước.
Huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Là tiền đề để tiếp tục nhân rộng mô hình.
Canh tác lúa mùa nổi tại các địa phương khác.